Đồng chí Trương Hòa Bình đã đến dâng hương dâng hoa tại khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng ở xã Mỹ Hòa Hưng.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, đồng thời trao tặng 200 triệu đồng cho quỹ khuyến học ở xã Mỹ Hòa Hưng.
Sau lễ dâng hương dâng hoa, Phó Thủ tướng đã ghi lại những dòng cảm tưởng của mình đối với Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Người chiến sĩ Cộng sản cách mạng kiên trung. Phó Thủ tướng đã trao tặng 200 triệu đồng cho quỹ khuyến học khuyến tài.
Tại xã Mỹ Hòa Hưng. Đây là phần quỹ chăm lo cho học sinh nghèo vượt khó, hiếu học của địa phương.
Phó Thủ tướng mong rằng địa phương tiếp tục quan tâm, hỗ trợ các cháu học sinh là con em có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Vượt khó học giỏi để các cháu vững bước trên con đường học vấn, trở thành người tài, phục vụ cho sự phát triển của quê hương đất nước.